Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim.
Đã thăm chính thức Việt Nam từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 8.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì lễ đón chính thức Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ.
Lễ đón chính thức Thủ tướng Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ diễn ra trong không khí trang trọng tại Phủ Chủ tịch.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim.
Nhằm phát triển quan hệ nhiều mặt giữa hai nước, là dịp để hai bên trao đổi các biện pháp.
Nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước trong các lĩnh vực thương mại, đầu tư.
Khoa học công nghệ, giao thông vận tải, giáo dục đào tạo và các lĩnh vực khác.
Trao đổi về các vấn đề khu vực quốc tế mà hai bên cùng quan tâm.
Ngay sau lễ đón, hai nhà lãnh đạo đồng cấp tiến hành hội đàm và cùng dự lễ ký kết các văn kiện hợp tác.
Tại buổi hội đàm, hai bên nhất trí cần tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Khuyến khích quan hệ hợp tác trực tiếp giữa các địa phương, các bộ ngành.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp hai bên mở rộng hợp tác thương mại, đầu tư.
Khuyến khích giao lưu nhân dân, nhất trí tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Hai bên nhất trí về việc giải quyết vấn đề Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế.
trong đó có công ước của liên hợp quốc về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Xây dựng Biển Đông thành khu vực hòa bình, tự do hàng không, hàng hải.
Nhân dịp này, hai bên đã ký các thỏa thuận trong lĩnh vực hải quan.
Tiêu chuẩn chất lượng và quản lý khu công nghiệp.
Tạo thuận lợi cho thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ.
Cùng với đoàn cấp cao, Chính phủ Việt Nam hoan nghênh đoàn doanh nghiệp.
Rất đông đảo từ Thổ Nhĩ Kỳ đến Việt Nam.
Và ngày mai, diễn đàn hợp tác thương mại và đầu tư sẽ được tổ chức tại Hà Nội.
Nhằm đẩy mạnh hợp tác thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng diễn đàn này sẽ thành công.
Mở ra quan hệ về thương mại giữa hai nước.